Triệu đồng của ông Lê Quang Tuấn. Liêm và Bình giấu trước 100 triệu đồng, số còn lại cùng chia cho đồng bọn. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, có được việc làm trong cơ quan hành chính nhà nước là nhu cầu chính đáng của rất nhiều người.
Lợi dụng tâm lý này cùng với sự cả tin của nhiều người thì một số đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo dưới hình thức xin việc làm nhằm chiếm đoạt số tiền lớn. Phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Thái Bình.
Có mặt tại cơ quan công an, bà Hoàng Thị Hạnh, trú tại xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, không giấu được sự hối hận khi đã quá tin vào lời hứa hão của đối tượng lừa đảo.
Em nó học xong thì nó ra trường, cô chưa xin được việc cho em nó. Anh Hoàng bảo cái này cứ yên tâm, em sẽ lo cho cháu, hai bác không phải nghĩ ngợi gì.
Cái chuyện này thì trong tầm tay của em là em lo được. Đến lúc gì là sau một thời gian là chuẩn bị thi thì cô không thấy điện về mà cũng không thấy có tín hiệu gì cả.
Với mong muốn.
Xin cho con gái vào công tác tại Bệnh viện Đa khoa Thái Bình, bà Hoàng Thị Hạnh đã tin lời Nguyễn Đình Hoàng, sinh năm 1968, là cán bộ Trung tâm Pháp y tỉnh Thái Bình và giao cho đối tượng này số tiền 80 triệu đồng.
Hoàng đã hứa hẹn sẽ xin chỉ tiêu biên chế vào bệnh viện cho con gái bà Hạnh, nhưng thực chất Hoàng đã không xin việc và có ý định chiếm đoạt số tiền trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã tiến hành bắt, khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Đình Hoàng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua cái việc làm của tôi thì tôi thấy là cái việc làm của tôi là sai trái. Từ khi tôi bị bắt vào đây thì tôi có một cái suy nghĩ là những cái việc mình đã làm thì mong được sự khoan hồng của pháp luật đối với bản thân tôi, và tôi cũng có cái suy nghĩ là sau này tôi sẽ không tái phạm nữa.
Những cái việc mà tôi đã làm. Mong mọi người cũng đừng làm những cái gì như tôi mà để bị cơ quan pháp luật xử lý.
Đối tượng thường thông qua môi giới hoặc là tự mình đứng ra nhận tiền, nhận hồ sơ để chạy việc. Nhưng khi có hồ sơ nhận được tiền thì đối tượng không chi phí, không làm gì để xin việc, mà khi không các cháu hoặc các gia đình không tìm được việc làm đến đòi đối tượng thì đối tượng nói dối quanh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người bị hại.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Thái Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng, đề nghị ai là bị hại của đối tượng trên liên hệ với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự, quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Thái Bình để phối hợp làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang bắt giữ hai đối tượng Bành Nghiệp Trường sinh năm 1992 và Nguyễn Văn Đạt sinh năm 1997 về tội cướp tài sản.
do không có tiền chơi game đạt và trường hẹn gặp nhau tại một cơ quan
Trường hẹn gặp nhau tại một tiệm internet trên đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh để bàn kế hoạch đi cướp tài sản, bán lấy tiền chia nhau.
Tới ngày 25 tháng 9, hai đối tượng đi bộ trên đường thì phát hiện ông Lý Vĩnh Phát, sinh năm 1964, hành nghề xe ôm, nên thuê ông Phát chở đi.
Chúng cố tình dẫn ông Phát đi lòng vòng, tới gần cầu Đôi, phường Thạnh Lộc, quận 12, thì hai đối tượng yêu cầu dừng xe.
Cùng lúc, Đạt cầm dao đã chuẩn bị từ trước, kề vào cổ và quật ngã ông Phát. Còn Trường nhanh chóng leo lên xe chở Đạt bỏ trốn.
Ông Phát liền đến trình báo với cơ quan công an phường Thạnh Lộc, quận 12. Qua điều tra truy xét, công an quận 12 đã bắt giữ được Đạt và Trường.
Hiện Công an quận 12 đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bành Nghiệp Trường và Nguyễn Văn Đạt về tội cướp tài sản.
Tin quốc tế.
Vào ngày hôm qua, nguồn tin y tế tại Yemen cho biết là số người thiệt mạng trong vụ không kích nghi là của liên minh do Ả Rập Xê Út đứng đầu.
Tiến hành một ngày trước đó đã tăng lên ít nhất 131 người, trong đó có nhiều phụ nữ và trẻ em.
Thông tin trước đó cho biết là vụ không kích đã nhằm trúng vào một đám cưới gần thành phố cảng Mokha bên bờ Biển Đỏ.
Theo một nguồn tin y tế Yemen, thì số người thiệt mạng tăng lên sau khi nhiều người bị thương nặng được đưa tới bệnh viện trong đêm đã không thể qua khỏi.
Trước đó, truyền thông đưa tin ít nhất 40 người đã thiệt mạng và.
Nhiều người bị thương. Trong khi đó, một người phát ngôn của liên quân do Ả Rập Xê Út đứng đầu đã bác bỏ cáo buộc lực lượng này tiến hành vụ tấn công.
Tuyên bố khẳng định lực lượng này không tiến hành bất kỳ cuộc không kích nào tại Mokha trong 3 ngày qua.
Cùng ngày, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon bày tỏ chia buồn với các gia đình nạn nhân, đồng thời lên án cuộc không kích.
Cho rằng các cuộc tấn công có chủ ý nhằm vào dân thường bị xem là một hành vi vi phạm nghiêm trọng luật nhân đạo quốc tế.
Ông Ban Ki-moon hối thúc tất cả các phe đối địch ở Yemen lập tức ngừng mọi hoạt động quân sự và giải quyết bất đồng thông qua đàm phán hòa bình.
Giới chức Ấn Độ và Pakistan vào ngày hôm qua cho biết là Ả Rập Xê Út đã cung cấp cho các nhà ngoại giao nước ngoài khoảng 1.100 bức ảnh nạn nhân thiệt mạng.
Trong thảm họa dẫm đạp tại lễ hành hương Haji vào tuần trước. Điều này cho thấy là số người chết trong thảm họa có thể cao hơn rất nhiều so với con số mà Ả Rập Xê Út công bố từ trước đó.
Phát biểu với báo giới.
Nghị sĩ của Đảng Liên đoàn Hồi giáo Pakistan cầm quyền, đại diện của Pakistan phụ trách giải quyết thảm họa trên, khẳng định.
Giới chức Ả Rập Xê Út đưa cho các nhà ngoại giao 1.100 bức ảnh người thiệt mạng ở Mina.
Các bức ảnh này có thể được thấy tại các sứ quán, tại các đại sứ quán và phái đoàn ngoại giao nước ngoài ở Ả Rập Xê Út.
Theo quan chức trên, đây là số người thiệt mạng chính thức căn cứ vào tiến trình nhận dạng.
Chính phủ Pakistan xác nhận nước này có 40 công dân thiệt mạng, 35 người bị thương và 63 người mất tích.
Trong khi đó, các quốc gia khác như Iran, Ấn Độ hay Indonesia cũng cho biết hiện họ vẫn chưa rõ tình trạng nhiều công dân nước mình bị mất tích trong vụ tai nạn.
Trước đó, theo báo cáo của Bộ Nội vụ Ả Rập Xê Út thì số thương vong là 769 người chết và 934 người bị thương.
Đây là thảm họa chết người kinh hoàng thứ hai trong dịp lễ hành hương trong vòng chưa đầy một tháng. Chỉ trong vòng 4.
Chỉ trong vòng chưa đầy 4 ngày kể từ khi bùng phát làn sóng bạo lực mới tại Cộng hòa Trung Phi đã khiến gần 40 người thiệt mạng.
Và buộc hàng chục nghìn người phải rời bỏ nhà cửa.
Từ ngày mùng 2, mưa có xu hướng tăng hơn về diện và lượng, nhiệt độ phổ biến là từ 31 cho tới 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Từ ngày mùng 2, mưa có khả năng tăng hơn trên toàn khu vực. Cùng với mưa, nền nhiệt độ cũng giảm đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất không vượt quá ngưỡng 34 độ. Thời tiết mát mẻ trong thời kỳ vài ngày tới.
Khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của trường gió Tây.
Nam có cường độ trung bình nên trong ngày hôm nay trời vẫn còn nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông với lượng khá. Bà con nơi đây cần cảnh giác với dông sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Còn thời tiết trong 3 ngày tới, trời vẫn nhiều mây, có mưa rào và dông, nhiệt độ từ 27 cho tới 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới, khu vực trên còn chịu ảnh hưởng kết hợp của rãnh thấp.
Nên trời phổ biến nhiều mây, mưa nắng đan xen trong ngày và lượng cũng tăng hơn cả về diện và lượng.
Nên nhiệt độ cũng sẽ giảm nhẹ.
Phổ biến từ 29 cho tới 33 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.